trong khi đó ở nam bộ nhiệt độ là từ hai mươi ba đến ba mươi bốn độ riêng miền đông nam bộ có nơi còn cao hơn
đến nước biển đông cả hai quần đảo hoàng sa và trường sa đều có mưa vài nơi tầm nhìn xa trên mười km só nhẹ

Khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, trong chiều tối nay và chiều tối mai vẫn có khả năng xuất hiện mưa dông trái mùa rải rác, tập trung chính ở khu vực phía Nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ. Trong mưa dông cần đề phòng có gió giật mạnh. Mưa chủ yếu.
trưa chiều giảm mây hưởng nắng đêm và sáng trời lạnh nhiệt độ từ hai mươi một đến hai mươi bảy độ